Tại Quảng Nam, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
và đại diện các lực lượng vũ trang của tỉnh Quảng Nam đã đến dâng hương dâng hoa.
Tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng, tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Quảng Nam.
Thuộc xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.
Đoàn đại biểu lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã bày tỏ lòng thành kính, tri ân và biết ơn vô hạn.
Đối với công lao đóng góp to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.